Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng ngày 6 tháng 8, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức gặp mặt các đồng chí.
Nguyên là lãnh đạo công an tỉnh, thành phố, lãnh đạo cấp phòng và tương đương.
Các sĩ quan có cấp hàm thượng tá trở lên đã nghỉ hưu.
Trong buổi gặp mặt Đại tá Lê Văn Tam, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Bày tỏ sự tri ân những đóng góp to lớn của các cán bộ công an hưu trong công tác trước đây.
Đồng thời biểu dương đánh giá cao tinh thần nhiệt tình, trách nhiệm, xung kích đi đầu.
Của nhiều đồng chí cán bộ công an hưu đối với việc tuyên truyền, vận động nhân dân.
Tại nơi cư trú tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đại diện các đồng chí công an hưu trí bày tỏ cảm kích trước sự quan tâm của Đảng ủy.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng và khẳng định sẽ tiếp tục có những đóng góp.
Vào công tác giữ gìn an ninh trật tự cũng như các hoạt động xã hội khác tại địa phương.
Và tối qua, nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Cuộc gặp mặt các thế hệ lãnh đạo của Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp mặt, Trung tướng Soi Nham, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Đã báo cáo với các thế hệ lãnh đạo về hoạt động tri ân ý nghĩa của Tổng cục.
Trong thời gian gần đây, nhân kỷ niệm 70 năm thành lập lực lượng Công an Nhân dân.
Như lễ dâng hương tại căn cứ Trung ương Cục miền Nam tỉnh Tây Ninh.
Và trao 250 phần quà và hai căn nhà tình nghĩa tại xã Song Phú, Tân Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đây cũng là dịp để tri ân những đóng góp to lớn của các thế hệ lãnh đạo.
Của Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật qua các thời kỳ.
Cũng trong ngày 6 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện 30 tháng 4.
Bộ Công an phối hợp với Bệnh viện Truyền máu Huyết học.
Tổ chức Ngày hội hiến máu nhân đạo với chủ đề.
Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Đây là một chương trình thường niên của Bệnh viện 30 Tháng 4.
Nhằm góp phần xây dựng ngân hàng máu cho lực lượng công an nhân dân.
Bổ sung đáp ứng nhu cầu về máu, phục vụ công tác cấp cứu và điều trị.
Cho cán bộ chiến sĩ không may bị bệnh, bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Tham dự ngày hội có hơn 500 thanh niên đến từ hơn 300 đơn vị thuộc Bộ Công an tham gia hiến máu.
Dự kiến sẽ có hơn 400 đơn vị máu được tiếp nhận và chuyển về Bệnh viện Truyền máu Huyết học để lưu trữ.
Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Tổ chức khai mạc triển lãm với chủ đề Công an Nhân dân Việt Nam 70 năm một chặng đường vẻ vang.
Đây là một trong số hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Hà Giang.
Với trên 300 hiện vật, 120 ảnh tư liệu treo trên tường.
Với 168 tấm ảnh và một số đầu sách lịch sử tiêu biểu phản ánh 70 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Của lực lượng Công an Nhân dân Hà Giang được trưng bày nhằm ôn lại truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời tuyên truyền giáo dục sâu rộng trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân các dân tộc Hà Giang.
Về chặng đường lịch sử vẻ vang 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tiếp tục khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn sáng suốt của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong xây dựng đường lối cách mạng, xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân và công an nhân dân Việt Nam.
Ghi nhận những thành tựu to lớn trong 10 năm thực hiện Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng nền an ninh nhân dân trong thời kỳ mới.
Triển lãm mở cửa phục vụ cán bộ chiến sĩ và nhân dân từ ngày 5 tháng 8 đến hết ngày 5 tháng 9.
Với mong muốn xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch vững mạnh.
Từng bước hiện đại, phục vụ tốt cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thời gian qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã đẩy mạnh triển khai nhiều giải pháp.
Và một trong những giải pháp quan trọng được Công an tỉnh Khánh Hòa thực hiện thường xuyên hiệu quả trong thời gian qua.
Đó là tổ chức những hội nghị lắng nghe ý kiến góp ý của quần chúng nhân dân.
Đây là buổi lắng nghe ý kiến góp ý của nhân dân do Công an thành phố Cam Ranh phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố tổ chức.
Tại đây, rất nhiều ý kiến khẳng định và đánh giá cao vai trò của lực lượng công an trong đảm bảo an ninh trật tự, giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến tâm huyết của nhân dân đã chỉ ra những việc mà lực lượng công an làm chưa tốt, chưa tròn và cần phải khắc phục.
Như công tác nắm địa bàn chưa sâu sát, chưa kịp thời giải quyết các vụ việc về an ninh trật tự, thủ tục hành chính còn rườm rà.
Dân chủ, gần gũi, không câu nệ hình thức.
Những hội nghị như thế này thực sự là cơ hội để người dân có thể nói lên tiếng nói của mình. Đây là cái.
thực sự là cơ hội để người dân có thể nói lên tiếng nói của mình
Việc thường xuyên tổ chức lấy ý kiến nhân dân bằng nhiều hình thức đã thể hiện rõ tinh thần lắng nghe, cầu thị của lực lượng công an.
Thông qua các kênh thông tin này, lãnh đạo công an thành phố có thể nắm bắt được những tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Những mặt được và mặt chưa được của cán bộ chiến sĩ để kịp thời khắc phục, sửa chữa.
Từ đó nâng cao hiệu quả công việc, phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Được nghe trực tiếp cái phản ảnh của người dân, nghe những cái kiến nghị như thế.
Giúp cho chúng tôi nhìn rõ hơn, thấy sát hơn những cái tồn tại yếu kém của mình.
Để đề ra cái chủ trương, cái biện pháp tăng cường công tác chỉ đạo, kiểm tra, chấn chỉnh, phát huy hơn nữa những cái ưu điểm của mình.
Và hạn chế những cái tồn tại, cái thiếu sót của lực lượng.
Với việc tích cực lắng nghe dân.
những năm qua lực lượng công an đã đạt được tất cả các kế hoạch
Lực lượng công an thành phố đã có nhiều chuyển biến rõ rệt.
Trong rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống, chấn chỉnh lề lối làm việc, tác phong, tinh thần trách nhiệm trong công tác.
Thái độ phục vụ nhân dân, khắc phục kịp thời những yếu kém, trì trệ trong việc giải quyết các yêu cầu chính đáng của công dân.
Được đông đảo cán bộ và nhân dân ủng hộ.
Đây chính là hoạt động thiết thực nhất Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Nhằm xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Xứng đáng với truyền thống 70 năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ Nguyễn Hoài Phước, 18 tuổi, trú tại quận 8 cùng đồng bọn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Phước cùng Lê Hoàng Thành 14 tuổi, Nguyễn Hoàng Kiệt 16 tuổi, Võ Thành Vinh 21 tuổi, Nguyễn Minh Lộc 13 tuổi, Đỗ Trọng Tín 17 tuổi.
Và một đối tượng tên Tiền chưa rõ lai lịch cùng rủ nhau đi trộm cắp để kiếm tiền tiêu xài.
Do đã quan sát từ trước, biết căn nhà trên đường Dương Bá Trạc, phường 1, quận 8 không ai trông coi.
Nên cả nhóm đã cùng bẻ khóa đột nhập vào nhà và.
Lấy trộm nhiều tài sản có giá trị như xe máy, tivi, điện thoại cùng một số nữ trang khác rồi chia cho nhau tiêu xài.
Tổng giá trị tài sản lên đến 85 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ Phước, Vinh, Kiệt để hoàn tất hồ sơ khởi tố.
Các đối tượng còn lại chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên được gia đình bảo lãnh giáo dục.
Tòa án Nhân dân thị xã Điện Bàn, Quảng Nam vừa xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Do Trần Quốc Tuấn, sinh năm 1990, chú Điện An, Điện Bàn cầm đầu.
Đây là băng nhóm đã gây ra hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp xe máy trong năm 2000.
Trên địa bàn thị xã Điện Bàn, gây hoang mang trong dư luận.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Quốc Tuấn 7 năm 6 tháng tù giam về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Trần Hiếu sinh năm 1995, chú địa phương Điện Bàn, 5 năm 6 tháng tù giam về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Trần Quốc Thắng sinh năm 1995, chú địa phương Điện Bàn, 18 tháng tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Riêng Nguyễn Hữu Thành Nhân sinh năm 1999 do chưa đủ tuổi thành niên vào thời điểm phạm tội để chịu trách nhiệm hình sự nên chịu hình phạt hành chính.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một vụ mua bán lô số đề.
Tại nhà bà Hoát Thị Thu, chú huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ tăng vật gồm 8 triệu đồng, 32 phơi ghi số đề.
Qua đấu tranh bước đầu, bà Thu thừa nhận có ghi bán số đề cho nhiều người trên địa bàn.
Số tiền thu được mỗi ngày khoảng 3 triệu đồng.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ hình sự bà Thu để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Một nhóm gồm 8 đối tượng.
Đều trú ở tỉnh Đắk Nông, chuyên tổ chức đánh bạc trong các khu đồi dãy vắng thuộc xã Hòa Phú.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Tăng vật thu giữ trên chiếu bạc hơn 21 triệu đồng.
Và trong người các đối tượng là hơn 22 triệu đồng cùng các phương tiện liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện nay đối với vàng nữ trang do người dân mang đến cầm, các tiệm vàng, tiệm cầm đồ ở các vùng nông thôn.
Chỉ kiểm tra bằng cách quan sát và dựa trên giấy tờ.
Hoặc cẩn thận hơn là dùng lửa kiểm tra bên ngoài mà không thể nung chảy.
Nắm được yếu điểm này với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Một đối tượng đã lừa nhiều tiệm vàng trên địa bàn thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Để cầm vàng giả, chiếm đoạt số tiền không nhỏ.
Mới đây, chị Trần Thị Nhiên, chủ tiệm vàng Bé Hai ở chợ thị xã Ngã Bảy.
Tiếp một phụ nữ xưng tên là Nguyễn Thị Hoa.
Đến cầm sợi dây chuyền vàng 24 carat có trọng lượng 10 chỉ.
Sau khi thử qua lửa không phát hiện vàng giả.
Chị Nhiên đồng ý cầm sợi dây chuyền với giá 27 triệu đồng.
Rồi viết biên nhận và giao tiền cho đối tượng mà không chút nghi ngờ.
Thế nhưng hành vi của đối tượng sớm bị bại lộ.
Khi chị Nhiên đến trả tiền cho một tiệm vàng khác gần nhà. Bà phớt ngang cái là mình thấy sao bà này mới vô tiệm mình, xong tự nhiên mới vô đây nữa, cái em vừa đếm tiền mà em dòm theo bả. Bả vô trong bả móc con dây lên gì nè, cái em thấy y hệt.
Sau khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng khai tên là Đặng Thị Thúy, chú thành phố Hải Phòng.
Trước đây Thúy có mua 3 sợi dây chuyền vàng giả, mỗi sợi có trọng lượng tương đương một lượng vàng.
Để có tiền tiêu xài, sau khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thúy bắt xe xuống thị xã Ngã Bảy cầm hai sợi dây chuyền vàng giả.
Tại hai tiệm vàng được 52 triệu đồng, đến tiệm thứ ba thì bị bắt quả tang.

Sau đó thì chúng lấy vàng thật là pha chế chúng áo bên ngoài là khoảng 3 đến.
Nếu mà chúng ta thử thông thường đó thì không phát hiện.
Chỉ qua máy là đo quang phổ thì chúng ta mới phát hiện thôi.
Hoặc là chúng ta thử mà thử đến nơi đến chốn, thử mà đốt, kêu đốt là cho nó cháy hết.
Là mới phát hiện ra là vàng giả.
Hiện công an thị xã Ngã Bảy đã thu được 3 sợi dây chuyền vàng giả.
Mà chị Đặng Thị Thúy dùng đi cầm.
Kết quả giám định cho thấy mỗi sợi dây chuyền này có trọng lượng tương đương một lượng vàng.
Được mạ vàng thật bên ngoài, bên trong là kim loại màu bạc.
Qua vụ việc này, khi được giao dịch bằng vàng, người dân cần hết sức cảnh giác.
Bởi vàng là kim loại giá trị nhưng lại dễ bị làm giả.
Còn đối tượng xấu thì luôn có sự chuẩn bị từ trước.
Trong quá trình làm thủ tục cấp đổi chứng minh nhân dân cho người dân.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp nhận 3 chỉ vàng và một điện thoại di động bị rơi tại trụ sở do người dân nhặt được.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị đã nhanh chóng xác minh những trường hợp đến làm chứng minh nhân dân.
Kịp thời trả lại số tài sản cho các nạn nhân.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 5 tháng 8, chị Trần Thị Mùi, trú tại xã Tịnh Thiện, thành phố Quảng Ngãi.
Đã giao ba nhẫn vàng nhặt được tại nơi làm thủ tục đăng ký chứng minh nhân dân.
Cho cán bộ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tìm trả lại người đánh rơi.
Chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tìm ra chủ nhân của số nữ trang trên và tổ chức trả lại cho chị Lê Thị Tuệ.
Trú tại xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng trong chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Kịp thời trả chiếc điện thoại di động bị rơi cho anh Lê Văn Hùng.
Trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Liên quan đến việc hàng chục nghìn hộ dân bị mất điện trong suốt đợt mưa lũ vừa qua.
Đến ngày 6 tháng 8, Tổng công ty Điện lực miền Bắc, gọi tắt là EVN NPC.
Đã cấp điện trở lại cho 36.258 khách hàng vùng ảnh hưởng mưa lớn, lũ lụt tại các tỉnh phía Bắc.
Hiện chỉ còn 249 khách hàng chưa được cấp điện trở lại.
Lưới điện 110 kV thuộc EVN NPC quản lý vận hành ổn định.
Tại Bắc Giang, công ty điện lực Bắc Giang đã khôi phục toàn bộ lưới điện lúc 14 h ngày 6 tháng 8.
Ước tính chi phí khắc phục khoảng 1,92 tỷ.
Tại Sơn La, hiện công ty điện lực Sơn La vẫn chưa khắc phục xong sự cố vì mưa ngập chưa rút.
Nên chưa thể vận chuyển thiết bị ngay thay thế.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Ninh, hiện nay còn hai trạm biến áp thuộc tài sản do điện lực quản lý.
Và hai trạm biến áp khách hàng chưa được cấp điện, tạm dừng cấp điện 102 khách hàng.
Hiện công ty điện lực Quảng Ninh đang khắc phục sạt lở cột trung áp.
Và một số vùng vẫn còn bị ngập nước chưa đảm bảo yêu cầu đóng điện.
Do tình hình mưa lũ diễn biến vẫn phức tạp.
Các đơn vị thành viên vẫn thực hiện đứng trực 24 trên 24 giờ.
Nỗ lực khắc phục các sự cố trong thời gian nhanh nhất.
Dự kiến trong ngày 8 tháng 8 tới có thể cấp điện trở lại cho các khách hàng.
Thời gian vừa qua tại tỉnh Phú Yên, các sở ban ngành địa phương, doanh nghiệp, bà con ngư dân.
Đã có sự nỗ lực phối hợp tổ chức thực hiện nghị định số 65.
Của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Đề án tổ chức sản xuất cá ngừ theo chuỗi.
Tuy nhiên, kết quả chưa đạt yêu cầu đề ra.
Đây chính là vấn đề được đưa ra tại hội nghị triển khai thực hiện tốt.
Đề án thí điểm tổ chức khai thác, thu mua, chế biến tiêu thụ cá ngừ theo chuỗi.
Tổ chức tại tỉnh Phú Yên.
Hội nghị đã chỉ ra nguyên nhân của thực trạng trên.
Là do doanh nghiệp chủ trì và bà con ngư dân chưa nắm bắt chặt chẽ các quy định của nhà nước.
Và nhu cầu vay vốn, hồ sơ vay không đúng trình tự.
Công tác tuyên truyền chưa thực sự đến được với những ngư dân trực tiếp khai thác, đánh bắt thủy sản.
Sự phối hợp của các cơ quan chức năng, sở ban ngành của tỉnh, địa phương, ngân hàng.
Với bà con ngư dân chưa chặt chẽ, chỉ đạo thực hiện chưa quyết liệt.
Chính vì vậy, trong thời gian tới, bên cạnh việc tuyên truyền có hiệu quả nội dung Nghị định 67 của Chính phủ.
Tổ chức lại chuỗi liên kết theo đúng quy định, chặt chẽ trong tổ chức, hợp đồng trách nhiệm, chia sẻ rủi ro.
Cơ quan chuyên môn của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các địa phương và ngân hàng.
Hướng dẫn các tổ đội sản xuất trên biển làm hồ sơ vay vốn theo Nghị định 67 đúng trình tự.
Và sớm ra quyết định thực hiện.
Bên cạnh đó, từng bước chuyển đổi nghề, kiêm nghề, ứng dụng các tiến bộ khoa học vào sản xuất.
Nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế cho các đội tàu khai thác xa bờ.
Nghề làm muối ở Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đang rơi vào tình cảnh hết sức khó khăn.
Khi hạt muối của bà con diêm dân làm ra bán với giá quá thấp và không có đầu ra ổn định.
Nguyên nhân dẫn tới vấn đề này là do diêm dân Sa Huỳnh vẫn sản xuất muối theo lối truyền thống.
Nên hạt muối kém chất lượng.
Để tháo gỡ khó khăn, tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực tìm các biện pháp để giúp diêm dân Sa Huỳnh có thể sống được với nghề muối.
Vụ muối năm nào ông Trần Mười ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cũng phải đối mặt với giá muối rẻ mạt.
Để duy trì và phát triển nghề muối, nhiều lần ông dự tính đầu tư để làm muối sạch.
Nhưng một phần vì thiếu vốn, một phần lo không có đầu ra.
Cho nên đến giờ, ông vẫn sản xuất muối theo cách truyền thống với nguồn thu nhập bấp bênh. Cần thiết nhất.
vùng muối sa huỳnh có một nơi đẹp nhất
Vùng muối Sa Huỳnh có 116 ha với 557 hộ dân chuyên làm muối.
Tổng sản lượng muối bình quân hàng năm đạt từ 8.000 đến 9.000 tấn.
Thế nhưng, muối làm ra ở đây hầu hết đều được sản xuất trên nền đất nên kém chất lượng.
Ở đồng muối Sa Huỳnh mới chỉ có khoảng 8.000 m hai ruộng muối được đầu tư bê tông hóa.
Diêm dân Sa Huỳnh vẫn chưa mạnh dạn bỏ vốn đầu tư làm muối sạch vì lo đầu ra không ổn định.
Một số là họ làm bằng xi măng, một số là trải bạt.
Nhưng mà vốn nó cao á.
Vừa rồi năm 2013 thì vay có tiền ngân hàng chính sách là 20 triệu.
Người ta họ lót, họ cũng làm đó là ít quá, vì thấy là tiêu thụ ít quá.
Nếu mà đa số đó mà nhiều á thì tiêu thụ mạnh thì bà con rất là rất đạt.
Muối rồi đọt hơn là muối truyền thống nhưng mà vốn là nó cao.
Bà con xã viên là cần nhất là một là có nhà nước hỗ trợ là cái đầu ra.
Cho bà con diêm dân là họ phấn khởi, nhưng tình hình muối năm nay cũng của 500 đồng trên 1 ký thôi nên bà con.
Năm 2002, Ủy ban nhân dân huyện Đức Phổ đã trình Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi phê duyệt vùng muối Sa Huỳnh với diện tích 139 ha.
Ha, trong đó diện tích muối kết tinh là gần 20 ha.
Tuy nhiên, do nguồn vốn đầu tư quá lớn nên đến nay mới thực hiện đầu tư được 6 tuyến đê.
Các hạng mục khác vẫn chưa được đầu tư để thay đổi cách canh tác ở đồng muối Sa Huỳnh.
Trước hết là phải quy hoạch lại cái đồng muối này.
Một cách đồng bộ theo hướng là sản xuất muối sạch.
Giao cho các sở ngành nghiên cứu các cái chính sách hỗ trợ cho nông nghiệp.
Mà nó phù hợp với lại bà con, với lại doanh nghiệp để mà chúng ta áp dụng đưa vào.
Ví dụ như chính sách về vấn đề vay vốn tín dụng ưu đãi.
Chính sách về vấn đề thủy lợi phí.
Chính sách về vấn đề trợ giá.
Và một số chính sách liên quan khác. Có.
Thuận lợi cho bà con diêm dân để mà trước mắt là đầu tư họ phát triển cũng như vấn đề tiêu thụ muối.
Mỗi năm, bình quân một hộ diêm dân sản xuất được 16 tấn muối.
Nhưng thu nhập chỉ đạt 8 đến 10 triệu đồng trên một hộ.
Thì rất khó để người làm muối bám trụ với nghề.
Do vậy, việc tái cơ cấu và đầu tư theo hướng sản xuất muối sạch, muối công nghiệp.
Được xem là giải pháp cấp bách để diêm dân Sa Huỳnh của tỉnh Quảng Ngãi.
Thật sự sống được với nghề muối.
Phong trào Bát cháo tình thương.
Cho bệnh nhân nghèo tại các bệnh viện của đoàn viên thanh niên công an huyện vùng cao Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Được duy trì trong nhiều năm qua đã để lại hình ảnh đẹp trong lòng quần chúng nhân dân.
Phong trào này đã góp phần giúp cho bệnh nhân nghèo yên tâm chữa bệnh.
Trong thời gian tới, ngoài việc duy trì hoạt động ý nghĩa này.
Thanh niên công an huyện Nam Trà My sẽ tăng khẩu phần dinh dưỡng để phục vụ tốt hơn cho bệnh nhân.
Đây là một trong số hoạt động thể hiện trọng trách của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong việc thực hiện lời thề suốt đời tận tụy phục vụ nhân dân.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian qua, nhiều bệnh viện công tại thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai mô hình bác sĩ khám bệnh tại nhà.
Việc triển khai khám bệnh tại nhà đã đáp ứng yêu cầu của nhiều bệnh nhân.
Nhất là người già yếu bệnh nặng.
Tuy nhiên, nhiều bệnh viện còn băn khoăn trong việc triển khai vì thiếu quy định cụ thể.
Dù mới triển khai được hơn 3 tháng, Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm cho biết, đến nay các.
Bác sĩ khám bệnh tại nhà đã khám cho hơn 150 lượt bệnh nhân.
Sự nhiệt tình chú đáo của các bác sĩ đã tạo được lòng tin cho nhiều bệnh nhân và người nhà.
Đối với loại mô hình mới mẻ này.

tuy nhiên nhiều bệnh viện công tại tp hcm đã triển khai được hơn một trăm năm mươi lượt bệnh nhân và người nhà
đối với loại mô hình mới mẻ này
Thì gia đình chúng tôi đồng ý là đăng ký để cho khám.
Mà khi khám vậy thì tôi thấy là kết quả rất là tốt.
Thời gian cái người bệnh đó, người ta đỡ bị mệt, chờ đợi lâu, thứ nhất là vậy.
Thứ hai nữa là khi bác sĩ đến nhà khám thì khám rất kỹ và hỏi rất là chu đáo.
Hướng dẫn, thành ra chúng tôi là hoan nghênh cái vấn đề mà bác sĩ khám tại nhà.
Theo đánh giá chung, việc triển khai mô hình bác sĩ khám bệnh tại nhà là rất có ý nghĩa.
Là lực lượng quan trọng giúp bác sĩ và bệnh nhân tiếp cận lẫn nhau dễ dàng và tiện lợi.
Đề cao vấn đề y đức trong khám chữa bệnh.
Tuy nhiên cho tới nay, mô hình này vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Khám điều trị tại nhà thì hiện giờ là hành lang pháp lý.
Các quy định của Bộ Y tế là chưa có quy định.
Do đó hiện giờ các bác sĩ của Bệnh viện Thống Nhất khi khám bệnh tại nhà.
Cho bệnh nhân đều lấy cái giờ ra trực của mình hoặc là ngoài giờ làm việc để khám.
Do đó vấn đề khó khăn thứ nhất là về vấn đề nhân lực.
Để bố trí sắp xếp đội ngũ bác sĩ khám bệnh tại nhà cho bệnh nhân.
Khó khăn về phía bệnh nhân là hiện giờ theo quy định của bảo hiểm y tế.
Thì chi phí khám bệnh tại nhà của bệnh nhân là bảo hiểm y tế chưa thanh toán.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo đây sẽ là chuyên mục điểm báo. Ảnh hưởng của mưa lũ khiến những ngày qua nước sạch ở Quảng Ninh vô cùng khan hiếm. Đã thế mới đây.
Tải chở vật liệu, xe ben ngang nhiên nối nhau chạy. Trong khi đó, tại nút giao thông Tố Hữu Trung Văn, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm xe chở quá tải, xe đi vào giờ cấm, đi không đúng thời gian, tuyến đường theo quy định.
Thậm chí khi bị lực lượng chức năng kiểm tra xử lý, nhiều lái xe đã tỏ thái độ chống đối bằng cách bỏ đi hay sử dụng điện thoại như thế này.
Trước đến nay bọn em có được phép cầm đâu, nộp hết cả bằng lái xe, bằng hồ sơ gốc để chủ xe cầm, chỉ bàn giao mỗi xe bọn em chạy.
Tại vì người ta sợ đánh xe đi lung tung. Bây giờ bọn em cứ phạm luật cái gì thì điện cho chủ xe để nó mang bằng lái xe ra.
Thì có những cái trình bày quanh co như thể là không mang theo giấy tờ, hoặc là có những trường hợp thì đóng cửa và ra ngoài gọi điện cho chủ doanh nghiệp bởi vì giấy tờ họ không mang theo.
Hoặc là có những trường hợp họ trình bày viện lý do này lý do khác.
Theo khảo sát của phóng viên và dựa trên hình ảnh mà camera giao thông ghi lại được.
Chủ yếu các phương tiện chở quá khổ.
Quá tải, chở vật liệu xây dựng thường lợi dụng các tuyến đường giao thông đan xen hoặc giao cắt với đường vành đai 3.
Một số lái xe tải đã lén lút hoạt động vào thời điểm tranh tối tranh sáng nên cũng gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình xử lý.
Ở đây nó là cái địa bàn của chúng tôi thì bây giờ nó có rất nhiều những cái đường nhỏ, đường nhánh.
Cho nên một số lái xe có thể người ta chạy cố, hoặc là có thể những trường hợp mà người ta bị về xe cộ.
Có vấn đề thì có thể người ta sẽ tránh đi qua những cái chỗ mà có bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Thế người ta lại vòng ra đường khác.
Bên cạnh đó, việc các phương tiện ô tô tải chở đất cát, vật liệu xây dựng lưu thông sai giờ.
Không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn và ùn tắc giao thông.
Đặc biệt, các xe ô tô tải chở hàng quá khổ, quá tải, rơi vãi vật liệu xây dựng còn gây ô nhiễm môi trường, mất mỹ quan đô thị.
Trong giờ cao điểm.
Nếu mà phương tiện xe ô tô tải là phương tiện các cái xe như xe bê tông hay xe chở bùn đất mà người ta có vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông dừng thì rất dễ gây nên những tình trạng ách tắc giao thông vào cái giờ cao điểm như vậy.
Lực lượng cảnh sát giao thông liên tục ra quân tăng cường xử lý.
Còn những chiếc xe vẫn bất chấp, phớt lờ quy định để vi phạm vì lợi ích kinh tế.
Và người tham gia giao thông luôn phải đối mặt với nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông vì những chuyến xe như thế này.
Hội Chữ thập đỏ xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, Quảng Ngãi vừa tổ chức ra mắt đội tình nguyện viên sơ cấp cứu tai nạn giao thông.
Theo đó có 4 điểm sơ cấp cứu được thành lập, gồm 5 tình nguyện viên tham gia.